Trong những ngày này, có một ngôi trường ở thủ đô Hà Nội đang nhận được những sự quan tâm rất đặc biệt. Đó là trường mẫu giáo Việt Triều, được thành lập vào năm 1978, tọa lạc tại quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Trường được xây dựng bằng vốn viện trợ của Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên, trở thành biểu tượng cho tình hữu nghị vượt thời gian, vượt khoảng cách của hai nước Việt Nam và Triều Tiên.
Đến nay trải qua hơn 40 năm, trường vẫn giữ quan hệ thân thiết với Đại sứ quán Triều Tiên. Những người vẫn thường xuyên đến dự, tặng hoa và quà vào những dịp quan trọng của trường. Các phái đoàn từ Triều Tiên cũng thường xuyên tới thăm trường mỗi khi sang Việt Nam.
Buổi sáng những ngày này, không khí tại ngôi trường này hứng khởi hơn hẳn nhiều buổi sáng khác.
Rực rỡ, vui tươi, cả cô và trò trường mầm non Việt Triều đang chăm chỉ chuẩn bị những tiết mục.
Để hòa chung không khí đón lãnh đạo Mỹ và Triều Tiên tham dự hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều đang tổ chức tại Hà Nội.
Tiên về thủ đô, về lá cờ, về các món ăn đặc trưng và các cái trang phục đặc trưng của nhân dân Triều Tiên. Thế và cái sự phấn khởi, cái sự hào hứng đấy lan tỏa đến cha mẹ học sinh và cha mẹ học sinh cũng rất là quan tâm đến sự kiện này. Trường mẫu giáo Việt Triều có các lớp học đặc biệt mang tên Kim Nhật Thành, Kim Jong Il.
Trong các bài giảng, các cô giáo đã dạy cho học sinh hiểu hơn về văn hóa của Triều Tiên.
Thông tin về đất nước bạn trên mạng không nhiều nên giáo viên ở đây nhận được sự giúp đỡ từ đại sứ quán.
Trường mẫu giáo Việt Triều ban đầu chỉ có 4 lớp với 120 học sinh.
Đến nay đã có 470 học sinh, 17 lớp học, 11 phòng chức năng và là một trong những trường.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội đạt chuẩn số trẻ trên lớp.
Chúng tôi giới thiệu những cái danh lam thắng cảnh của Triều Tiên ấy để cho các cháu tiếp cận và các cháu làm quen.
Từ những cái lúc bắt đầu bước chân vào trường mẫu giáo Việt Triều.
Sau đấy chúng tôi cho học sinh tập những bài hát.
Mỗi khi mà trường có cái kế hoạch hoặc có những cái hội nghị thì thường thường chúng tôi đón Đại sứ quán Triều Tiên.
Sang đây để tham dự các buổi lễ hội đó.
Chúng tôi cũng đã được các bạn tổ chức kết nghĩa.
Với trường mầm non Kiêng Sang của Triều Tiên.
Tại trường mầm non Kiên Sang thì thành lập lớp mẫu giáo Hồ Chí Minh.
Và tại trường mẫu giáo Việt Triều thì thành lập hai lớp, lớp Kim Nhật Thành và lớp Kim Jong Il.
Là mang tên hai lãnh tụ của nhân dân Triều Tiên.
Cô trò của trường mầm non Việt Triều rất mong lãnh đạo Kim Chang Un nhân dịp này sẽ ghé thăm trường.
Nhà trường đã chuẩn bị rất nhiều tiết mục văn nghệ mang tính truyền thống của.

Chào đón lãnh đạo của nước bạn Triều Tiên.